Liên quan đến vụ việc cắt hợp đồng hơn 500 giáo viên dư thừa ở huyện Krông Pắc, tỉnh Đắk Lắk.
Đang gây bức xúc trong dư luận, ngày 11 tháng 3, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk tổ chức họp khẩn với.
Ủy ban Nhân dân huyện Crong Park và một số sở ngành liên quan để xử lý vụ việc.
Ngay sau khi kết thúc buổi họp, ông Nguyễn Hải Ninh, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh đã ký công.
Văn yêu cầu huyện Krong Pak tạm dừng việc cắt hợp đồng lao động với hơn 500 giáo viên mà huyện đã.
Thông báo vào ngày 9 tháng 3 năm 2018 để tìm hướng giải quyết theo quy định của pháp luật.
Trước đó, trong giai đoạn từ năm 2011 đến năm 2016, Ủy ban nhân dân huyện Krông Pắc liên tục ký hợp đồng.
Lao động với các giáo viên ở ba cấp trung học cơ sở, tiểu học và mầm non. Số tuyển dụng dư thừa.
Sau đó được xác định là hơn 600 người. Thanh tra Chính phủ đã có văn bản đề.

Tỉnh Đắk Lắk làm rõ trách nhiệm của Giám đốc Sở Nội vụ vì không phát hiện ra vụ việc.
Trong quá trình kiểm tra, với các giáo viên được tuyển thừa, sau nhiều động thái xử lý vụ việc.
Nhưng không đạt kết quả, ngày 9 tháng 3 năm 2018, Ủy ban nhân dân huyện Krông Pắc đã triệu tập các giáo viên này.
Để thông báo cắt hợp đồng với hơn 200 người, 400 người còn lại được thông báo sẽ dự kỳ thi tuyển.
Giáo viên mà huyện sẽ tổ chức trong tháng 4 năm 2018 để chọn ra 83 người được tuyển chính thức.
Số giáo viên còn lại sẽ bị.